Sáng nay 18 tháng 5, thành phố Cần Thơ tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự lễ có các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Anh hùng lao động, nguyên lãnh đạo và lãnh đạo thành phố Cần Thơ, Hậu Giang qua các thời kỳ.
Trải qua 45 năm xây dựng và phát triển, phát huy khí thế hào hùng ngày 30 tháng 4 năm 1975 lịch sử.
Và truyền thống cách mạng vẻ vang, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ đã đoàn kết một lòng.
Ra sức xây dựng và phát triển thành phố về mọi mặt và đã đạt được những thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực.
Kinh tế duy trì tốc độ tăng trưởng cao, chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng tăng dần tỷ trọng khu vực thương mại dịch vụ.
Công nghiệp và nông nghiệp công nghệ cao.
Dịp này, Thành ủy Cần Thơ đã trao 278 huy hiệu Đảng cho các đồng chí đang sinh hoạt tại địa phương.
Trong đó có 7 đồng chí cao niên tuổi Đảng từ 45 đến 70.